Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp hội tụ gió trên cao, từ ngày 25 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Hà Giang có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn khiến nước dâng cao trên các sông suối và sạt lở đất, gây thiệt hại lớn về người và tài sản của nhân dân.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang, trong đêm 25 và ngày 26 tháng 6.
Tại khu vực thôn Bản Chuối, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, mưa lớn khiến khe nước suối dâng cao, chảy xiết đã cuốn trôi ông Giàng Mí Nô.
Sinh năm 1976, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, xuống sông Nho Quế.
Hiện tại huyện Mèo Vạc đang huy động lực lượng dân quân, công an, bộ đội tích cực tìm kiếm nạn nhân.
Tại các huyện Xín Mần, Mèo Vạc có 4 người bị sét đánh gây thương tích, mưa lớn gây sạt lở đất vào nhà của 9 hộ dân.
Và làm sạt lở gần 12.000 mét khối đất đá trên các tuyến đường liên huyện, liên xã ở các huyện Quang Bình, Hoàng Su Phì, Bắc Quang, Mèo Vạc.
Sạt lở nặng nhất tại tuyến đường từ thị trấn Cốc Pài đi cửa khẩu Xín Mần.
Khu vực đang thi công nâng cấp đường có chiều dài hơn 100 mét bị hàng chục nghìn mét khối đất đá vùi lấp.
Mưa lớn cũng đã làm nhiều tuyến kênh mương và công trình nước sạch bị cuốn trôi, hàng chục hecta lúa, ngô bị ngập úng hoặc bùn đất vùi lấp.
Tổng thiệt hại về tài sản do mưa lũ trong 2 ngày qua tại Hà Giang ước tính gần 10 tỷ đồng.